Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ vừa tiến hành cắt bỏ thận phải mất chức năng do sỏi niệu quản cho một người bệnh 53 tuổi.
Người bệnh tên LTT, 53 tuổi, trú tại xã Hà Thạch, thị xã Phú Thọ.
Người bệnh có tiền sử sỏi niệu quản phải nhiều năm nay, tuy nhiên không điều trị can thiệp gì.
Chỉ đến khi xuất hiện đau quặn bụng từng cơn, đau lan ra sau lưng, người bệnh mới tới khám tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ.
Tại đây, kết quả thăm khám và chụp CT scan ghi nhận đai bể thận giãn độ 4, niệu quản giãn mỏng, đoạn 1/3 dưới, có hai viên sỏi liền kề nhau, viên lớn kích thước 7 x 11 mm.
Sau khi hội trần, các bác sĩ chẩn đoán thận phải của người bệnh mất chức năng do sỏi niệu quản và chỉ định phẫu thuật nội soi cắt thận.
Bác sĩ Đỗ Hoàng Thái, khoa ngoại cho biết, thân phải của người bệnh đã giãn rất mỏng, mất khả năng hoàn toàn. Nguyên nhân chỉ vì viên sỏi niệu quản gây bít tắc ở phía dưới.
Điều đáng nói, người bệnh biết rõ mình mắc bệnh sỏi thận nhưng vì chủ quan không điều trị dứt điểm, ở nhà có dùng thuốc nam.
Trong trường hợp này, phương pháp điều trị tối ưu nhất là phải cắt bỏ quả thận mất chức năng cho người bệnh để tránh những biến chứng sau này.
Cũng theo bác sĩ Đỗ Hoàng Thái, đối với người bệnh mắc sỏi niệu quản thì nên can thiệp loại bỏ càng sớm càng tốt.
Hiện nay có rất nhiều phương pháp can thiệp sỏi niệu quản ít xâm lấn như nội soi ống mềm, tán qua da, nội soi tán sỏi, nội soi lấy sỏi, tán sỏi ngoài cơ thể, với tổn thương tối thiểu, hiệu quả tối đa, mang lại nhiều lợi ích cho người bệnh cũng như giảm thiểu mất máu, vết mổ nhỏ, ít đau do mổ, thời gian hồi phục nhanh chóng.
Việc sử dụng các loại thuốc truyền miệng chưa được kiểm chứng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ đối với sức khỏe, có thể làm mất chức năng các triệu chứng của bệnh tiết niệu, làm cho người bệnh nhầm tưởng mình đã khỏi bệnh.
Nhưng trên thực tế, bệnh vẫn còn tồn tại, làm thận ngày càng bị ảnh hưởng xấu, suy giảm chức năng.
Bệnh nhân phát hiện ra sỏi niệu quản đã hơn chục năm rồi, sỏi niệu quản bên phải.
Tuy nhiên thì bệnh nhân không đi can thiệp gì cả mà chỉ ở nhà uống thuốc nam thôi. Đấy.
Uống thuốc nam nhiều năm dẫn đến là thận.
Khi mà bệnh nhân đến khám thì quả thận bên phải của bệnh nhân đã giãn rất là lớn rồi và nhu mô rất là mỏng, không còn một chút chức năng nào cả.
Và nguyên nhân cũng chỉ vì một cái viên sỏi niệu quản rất là nhỏ, nó nằm phía dưới, nó gây cản trở, gây tắc nghẽn mà dần dần mà nó hỏng mất quả thận.
Rất là đáng tiếc cho trường hợp này.
Các bệnh nhân, người dân thì nên đi khám và điều trị sớm, can thiệp sớm để tránh những cái biến chứng mà nó gây ảnh hưởng đến cái chức năng thận, nhất là hỏng mất quả thận.
Hiện nay thì phẫu thuật điều trị sỏi thận thì có rất nhiều cái phương pháp mà can thiệp ít xâm lấn, ít ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân.
Ví dụ như là nội soi tán sỏi ngược dòng, đấy, nội soi tán sỏi qua da, hoặc là nội soi tán sỏi vào ống mềm, đấy, hoặc là nội soi sau phúc mạc lấy sỏi.
Đều là những phương pháp can thiệp ít xâm lấn và ít ảnh hưởng đến sức khỏe của bệnh nhân.
Không như là phương pháp mổ mở truyền thống ngày xưa phải rạch da rất là dài và bệnh nhân đau đớn sau mổ.
Hơn nữa ảnh hưởng đến thẩm mỹ nữa.
Và đối với cái phương pháp cắt thận nội soi thì có thể thực hiện qua đường nội soi sau phúc mạc hoặc là trong phúc mạc.
Ở bệnh viện chúng tôi thực hiện cắt thận qua đường nội soi sau phúc mạc.
Tức là mình chỉ đặt ba lỗ trocar thôi. Đấy, và mình thao tác qua ba lỗ trocar đó.
Và cắt thận chỉ bằng ba nội trocar mà không phải tránh được một cái cuộc mổ mở mà phải rạch da tầm khoảng vài chục phân.
Bệnh nhân rất là đau đớn sau mổ.
Đấy. Thì cái ưu điểm của cái phẫu thuật nội soi thì nó sẽ giúp cho bệnh nhân hồi phục nhanh chóng sau mổ. Đấy.
Tránh được một cái vết mổ dài, đau đớn, thời gian hồi phục nhanh chóng và thẩm mỹ tốt hơn.
Cũng theo các bác sĩ, niệu quản là một đường ống dài khoảng 25 cm, dẫn nước tiểu từ thận xuống bàng quang.
Càng xuống cuối thì niệu quản càng hẹp.
Sỏi niệu quản là di chuyển từ thận xuống niệu quản, dạng nguy hiểm nhất trong các bệnh về sỏi niệu quản.
Sỏi nằm ở trong đáy niệu quản gây ra cản trở dòng nước tiểu từ thận xuống bàng quang.
Do sự tắc nghẽn này mà thận sẽ bị ứ nước nước tiểu, gây ra các biến chứng nguy hiểm.
Sỏi có thể gặp ở bất cứ đoạn nào của niệu quản hay gặp ít nhất ba vị trí hẹp niệu quản bao gồm.
Đoạn nối thận và niệu quản, đoạn nối niệu quản và bàng quang, đoạn niệu quản nằm phía trước động mạch chậu.
Số lượng thường là một viên, đôi khi nhiều viên hay thành một chuỗi sỏi.
Đoạn niệu quản có sỏi thường viêm dính dày lên.
Đoạn niệu quản trên giãn ra, đoạn niệu quản dưới sẽ teo nhỏ và chít hẹp.
Khi sỏi mới hình thành, sỏi chưa gây ra các triệu chứng, các biến chứng nguy hiểm.
Giai đoạn này thường kéo dài khoảng 2 năm.
Nếu chưa có những triệu chứng hay triệu chứng rất mờ nhạt, người bệnh thường không để ý.
Nếu phát hiện và điều trị nội khoa có hiệu quả lên tới 80%.
Sỏi niệu quản là một dạng sỏi của đường tiết niệu với những đặc điểm sau đây.
Phần lớn là do sỏi theo đường nước tiểu di chuyển xuống, một số ít sỏi tự hình thành khi sẹo niệu quản, vết niệu quản bị chết hẹp.
Niệu quản có chiều dài khoảng 25 ba mươi cm, đường kính dài khoảng 2 4 mm và sỏi thường xuất hiện ở ba vị trí hẹp của niệu quản.
1/3 niệu quản trên, đoạn tiếp nối giữa bể thận và niệu quản.
1/3 niệu quản giữa, niệu quản bắt chéo qua bó mạch chậu.
1/3 niệu quản dưới, đoạn nối tiếp giữa niệu quản và bàng quang trong quá trình thành bàng quang.
Sỏi niệu quản ở dưới chiếm tỷ lệ khoảng 70 75% các trường hợp sỏi niệu quản.
Sỏi niệu quản thường có hình bầu dục, bề mặt xù xì, đường kính trên dưới 1 cm.
Một số ít trường hợp sỏi có thể nhiều hơn một viên hoặc xếp thành chuỗi dọc theo niệu quản.
Khi có những triệu chứng của sỏi niệu quản xuất hiện, bạn cần phải điều trị sớm để tránh những biến chứng nguy hiểm về sau.
Có thể gây ra các biến chứng như ứ nước tại thận, niệu quản.
Sỏi niệu quản có thể làm tắc nghẽn đường tiết niệu, gây ra ứ nước thận với những mức độ khác nhau.
Viêm đường tiết niệu, khi để lâu ngày, sỏi sẽ gây ra tổn thương niêm mạc, tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn gây bệnh trú ngụ và sinh sôi.
Viêm đài bể thận cấp tính mãn tính, sỏi niệu quản gây ra ứ nước, nhiễm khuẩn ở nhiều vị trí.
Thêm vào đó, các tế bào thận sẽ bị tổn thương, khiến đài bể thận sẽ bị viêm nhiễm, tạo ra các bể thận cấp tính hoặc viêm bể thận mãn tính.
Thận ứ mủ, viêm thận. Tắc nghẽn đường tiết niệu, thận ứ nước kéo dài sẽ làm tích tụ nhiều độc tố trong cơ quan.
Nếu không được cấp cứu kịp thời, thận sẽ bị ứ mủ, viêm, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Suy thận cấp hoặc mạng tính. Trong trường hợp mức độ tổn thương thận lên tới 75% thì khả năng hồi phục sẽ rất khó.
Bệnh nhân sẽ phải chạy thận nhân tạo hoặc ghép thận để duy trì sự sống.
Sỏi niệu quản nếu không được chữa trị sớm sẽ gây ra rất nhiều những biến chứng nguy hiểm, vì vậy cần phải được thăm khám và điều trị kịp thời.
Các phương pháp điều trị sỏi niệu quản hiện nay bao gồm: điều trị nội khoa. Điều trị nội khoa về thuốc là điều trị hỗ trợ để đưa sỏi ra ngoài theo đường tự nhiên.
Điều trị can thiệp đối với những trường hợp không khả năng điều trị nội khoa hay điều trị nội khoa 2 tuần mà sỏi không tự ra ngoài theo đường tự nhiên.
Thì người bệnh nên nhập viện để được can thiệp, tránh để lâu gây ra biến chứng nguy hiểm.
Đa số sỏi niệu quản có kích thước rất nhỏ nên các biện pháp can thiệp hiện đại sẽ được các bác sĩ thực hiện rất nhẹ nhàng, ít biến chứng sau khi can thiệp.
Các biến chứng can thiệp điều trị sỏi niệu quản bao gồm: tán sỏi ngoài cơ thể là phương pháp sử dụng sóng xung kích, hội tụ tác động từ bên ngoài cơ thể, tập trung tại vùng có sỏi.
Trong khoảng thời gian từ 7 đến 15 ngày, các mảnh sỏi vụn sẽ tự thoát ra niệu quản, xuống bàng quang và theo đường tiểu ra ngoài.
Tán sỏi qua da, bác sĩ đưa đầu tán qua một lỗ mở nhỏ đường hầm trên da, di chuyển vào thận, sau đó xuống niệu quản để tán sỏi.
Cũng trong đường hầm này, bác sĩ sẽ đặt một ống thông thận giúp cho việc kiểm tra, chụp sau mổ.
Tán sỏi ngược dòng, bác sĩ đưa máy soi kèm đầu tán theo đường niệu quản và bàng quang, sau đó lên tới niệu quản để tiếp cận trực tiếp viên sỏi.
Sau đó sử dụng năng lượng khí nén hoặc laser để phá vỡ viên sỏi và bơm rửa cắt để lấy hết vụn sỏi ra ngoài.
Đây là phương pháp tối ưu nhất, cũng đòi hỏi kỹ thuật cao của người bác sĩ.
Tán sỏi ngược dòng qua ống nội soi mềm. Đây là một kỹ thuật hiện đại ít xâm lấn trong điều trị bệnh lý sỏi đường tiết niệu.
Kỹ thuật này giúp bảo tồn tối đa chức năng thận, giúp người bệnh hồi phục nhanh chóng.
Người bệnh có thể ra viện sau 1 đến 2 ngày. Với phương pháp này, người bệnh sẽ không có vết mổ, mọi thao tác được thực hiện qua đường tự nhiên.
Phẫu thuật thở để lấy sỏi thường áp dụng khi sỏi quá to hoặc người bệnh đã có nhiều biến chứng nhiễm trùng nặng.
Phẫu thuật lấy sỏi nội soi, nội soi qua ổ bụng hay khoang sau phúc mạc để lấy viên sỏi.
Phẫu thuật cắt thận, bác sĩ sẽ buộc phải chỉ định phẫu thuật sau khi sỏi gây ra những biến chứng làm thận mất hoàn toàn chức năng, gây đau và nhiễm khuẩn.
Có một số biện pháp phòng ngừa sỏi niệu quản bao gồm: bạn có thể giảm thiểu nguy cơ mắc sỏi niệu quản bằng cách.
Bổ sung đủ nước cho cơ thể. Đối với người bệnh có tiền sử sỏi thận, bạn nên thải ra ngoài cơ thể khoảng 2,5 lít nước tiểu mỗi ngày.
Nước tiểu màu vàng nhạt là một trong những dấu hiệu cơ thể đã được cung cấp đầy đủ nước.
Hạn chế bổ sung các loại thực phẩm chứa nhiều canxi, oxalat như phô mai, sữa, nước chè đặc, củ cải và đậu bắp.
Hạn chế ăn muối, protein động vật. Trong bữa ăn hàng ngày, bạn nên giảm thiểu lượng muối, chọn nguồn đạm nguồn gốc tự nhiên từ thực vật như nấm, các loại đậu.
Cần được bổ sung đầy đủ canxi. Canxi trong thức ăn thường không gây ảnh hưởng tới nguy cơ sỏi thận.
Do đó, bạn nên tiếp tục bổ sung các loại thực phẩm giàu canxi, chỉ trừ những trường hợp bác sĩ khuyên cáo là không nên, vì khi cơ thể bị thiếu canxi rất dễ dẫn tới những bệnh lý liên quan đến xương khớp.
Để phong ngừa bệnh sỏi thận, người dân cũng cần phải thường xuyên kiểm tra sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện sỏi thận.
Từ đó có biện pháp can thiệp kịp thời, tránh ảnh hưởng tới chức năng của thận.
Để bảo vệ thận, mọi người còn lưu ý nên tập thể dục ít nhất 30 phút mỗi ngày.
Cần phải có một chế độ ăn uống lựa chọn thực phẩm lành mạnh.
Cần phải có đủ chất, tăng cường nhiều rau xanh, hoa quả tươi, giảm muối.
Đặc biệt cần phải lưu ý uống đủ nước sẽ giúp cho thận khỏe mạnh tốt hơn.
Khi có những dấu hiệu đau lưng hoặc đau vùng thắt lưng dưới mạn sườn, đau khi tiểu, tiểu són bí tiểu.
Cần để tới ngay bệnh viện hoặc cơ sở y tế gần nhất để được thăm khám và điều trị kịp thời, tránh để lại những biến chứng nguy hiểm.
Khi người bệnh phát hiện mình mắc sỏi thận hoặc sỏi niệu quản, tuyệt đối không được tự ý điều trị tại nhà.
Mà cần phải tới cơ sở y tế để thăm khám và chữa trị kịp thời.